Thành phố Đà Lạt đã bước vào tuổi 125, ngay từ những ngày đầu hình thành và trong quá trình xây dựng, phát triển.
Thành phố luôn hướng tới trở thành đô thị đặc thù, xứ sở ngàn hoa, du lịch chất lượng cao.
Hôm nay, Đà Lạt đang được chăm chút gìn giữ bản sắc, quyện hòa trong vẻ đẹp trẻ trung hiện đại.
Bước vào giai đoạn phát triển mới với những kỳ vọng mới.
Đà Lạt nằm trên cao nguyên Lang Biang với độ cao khoảng 1.500 mét so với mặt nước biển.
Khí hậu ôn hòa quanh năm, không gian thơ mộng, môi trường trong lành, con người thân thiện.
Từ lâu, Đà Lạt được kiến tạo trở thành miền đất du lịch, nghỉ dưỡng chất lượng cao.
Xứ sở kỳ hoa dị thảo, thành phố của tình yêu.
Hôm nay lần đầu tiên chị bước chân vào Đà Lạt, thật sự là chị rất là mê hồn như một cái.
Chị không thể tưởng tượng được. Nói chung là chỉ biết nói là rất là tuyệt.
Đây là lần đầu tôi đến Đà Lạt. Thành phố này khí hậu thật tuyệt.
Người dân rất thân thiện. Very friendly people. Đây là một thành phố xinh đẹp.
Bước vào giai đoạn phát triển mới, chính quyền và người dân phố núi đang nỗ lực xây dựng thương hiệu riêng có.
Để khi nhắc đến Đà Lạt, nhiều người sẽ nghĩ ngay đến rau an toàn, hoa cao cấp, cà phê sạch.
Cùng du lịch chuyên nghiệp hấp dẫn, cùng hồn cốt di sản kiến trúc và cảnh quan tự nhiên của đô thị đặc biệt này.
Đà Lạt phải giữ được cảnh quan thiên nhiên, cảnh quan đô thị, phải giữ rừng và bảo vệ.
Môi trường sinh thái.
Năm 2017, thành phố được cấp chứng nhận thương hiệu Đà Lạt kết tinh kỳ diệu từ đất lành.
Đây là niềm tự hào, đồng thời cũng là trách nhiệm, là sự cam kết sẽ giữ trọn niềm tin của người tiêu dùng.
Trong và ngoài nước đối với các mặt hàng nông sản và thương hiệu du lịch Đà Lạt, Lâm Đồng trong thời gian tới.